Tính đến ngày 6 tháng 4, cả nước đã có 99% số xã qua 30 ngày không phát sinh dịch tả lợn châu Phi, đủ điều kiện công bố hết dịch.
Trong số 19 tỉnh còn lại, hơn 95% số xã dịch đã qua 30 ngày.
Đến thời điểm hiện nay, có thể nói bệnh dịch tả lợn châu Phi đã được kiểm soát trên phạm vi toàn quốc.
Tuy nhiên, các phương thức lây lan của dịch bệnh tả lợn châu Phi trong thời gian qua còn nhiều phức tạp.
Nhiều cơ sở chăn nuôi nhỏ lẻ chưa áp dụng các biện pháp an toàn sinh học hoặc an toàn vệ sinh phòng bệnh còn hạn chế là điều kiện dịch có thể tái bùng phát.
Vì vậy, các địa phương không chủ quan trong phòng chống dịch. Chúng tôi nhận định rằng mặc dù đã kiểm soát tốt dịch bệnh nhưng cái nguy cơ dịch bệnh tái phát trong thời gian tới là vẫn là còn cao. Chính vì vậy mà đề nghị người chăn nuôi cũng như chính quyền các cấp phải thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch bệnh theo đúng cái tinh thần chỉ đạo của Ban Bí thư, Quốc hội, Chính phủ, Thủ tướng.
Theo Cục Thú y, hiện vẫn còn một số ổ dịch nhỏ lẻ xảy ra ở 19 địa phương.
Ngoài ra, bệnh dịch tả lợn châu Phi hiện nay chưa có vaccine phòng chống.
Trong khi virus bệnh dịch tả lợn châu Phi có sức đề kháng tốt và có thể tồn tại lâu ngoài môi trường.
Nên người chăn nuôi cần tuyệt đối tuân thủ các quy định về an toàn sinh học khi chăn nuôi.